Nhận lời mời của Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Miguel Mario Díaz Canel Bermúdez, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng.
Nước Cộng hòa Cuba và phu nhân sẽ thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Từ ngày tám đến ngày 10 tháng 11.
Trong chuyến thăm cấp hữu nghị chính thức đến Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng.
Bộ trưởng Cuba sẽ vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đặt vòng hoa tại tượng đài canh hùng liệt sĩ.
Vào sáng ngày 9 tháng 11, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ chủ trì lễ đón và hội đàm.
Với Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Đồng chí Miguel Mario Díaz Canel Becmudez cũng sẽ có các cuộc hội kiến với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Trong chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam, đoàn đại biểu cấp cao Cuba sẽ làm việc với lãnh đạo thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh thăm khu di tích cách mạng địa đạo Củ Chi và khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.